Ý thức được vai trò của văn hóa ẩm thực trong phát triển du lịch.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã đẩy mạnh việc xây dựng một số chương trình xúc tiến du lịch.
Trong đó xem ẩm thực là một sản phẩm du lịch quan trọng.
Như liên hoan món ngon các nước, lễ hội ẩm thực đất phương Nam, lễ hội trái cây Nam Bộ, v v.
Thông qua những chương trình này, du khách có thể biết đến nhiều hơn với những món ngon đặc trưng của mỗi địa phương.
Qua đó, quảng bá rộng hơn hình ảnh món ăn của địa phương đó với du khách.
Về cái chương trình mà giới thiệu các ẩm thực của các địa phương á, thì đây là một cái sự nỗ lực của khách sạn.
Bởi vì để mà tập hợp những cái món ngon của các vùng miền về để giới thiệu cho mọi người thưởng thức là cả một cái vấn đề.
Cái thứ nhất là phải tìm được những cái món ở những cái địa phương đó.
Thứ hai là phải học được những cái bí quyết để làm cho những món nó ngon.
Và cái thứ ba là những món đó phải thể hiện được cái đặc trưng của vùng miền đó.
Tại vì khi nói đến tên cái món đó thì người ta phải liên hệ đến cái địa danh.
Hoặc là nói địa danh thì người ta phải liên hệ cái món ăn của địa danh đó.
Có thể nói là Tây Ninh là có rất là nhiều tiềm năng để phát triển du lịch.
Trong đó có cái sản vật như là đặc sản là một trong những cái sản phẩm mà có thể thu hút được khách du lịch đến Tây Ninh.
Trong thời gian qua, từ cái lợi thế đó thì Tây Ninh cũng muốn mọi người, đặc biệt là người dân trong nước cũng như là khách quốc tế.
Biết được đến Tây Ninh nhiều hơn cũng như.
Đến các đặc sản của Tây Ninh nhiều hơn thì chúng tôi cũng tập trung vào công tác quảng bá.
Đặc biệt là giới thiệu các cái món đặc sản của Tây Ninh cũng như là cái tiềm năng lợi thế của Tây Ninh.
Để có cái điều kiện thu hút đầu tư cũng như là quảng bá giới thiệu về cái hình ảnh quê hương, cái văn hóa con người Tây Ninh.
Có thể nói, ẩm thực là nghệ thuật thì người chế biến chính là nghệ sĩ.
Bởi mỗi món ăn ngon không chỉ đem đến danh tiếng cho người đầu bếp mà còn tạo nên thương hiệu cho cả một thành phố, một đất nước.
Tuy thành phố Hồ Chí Minh không phải là nơi sản sinh quá nhiều món ăn nổi tiếng, nhưng ở đó các món ăn được du nhập qua sự đổi mới trong cách làm để phù hợp với người nơi đây lại trở nên phổ biến và được sự đón nhận của cả thực khách trong nước và bạn bè quốc tế.
Thường thì người ta đã châu Âu thì ở bên châu Âu thì người ta đã ăn giống như là người chẳng hạn như người Việt Nam mình đi, chứ không có đời nào mà mình đi ra nước ngoài mình ăn kiếm ăn món ăn Việt Nam mình ăn nữa.
Thì họ sẽ khám phá những cái món ăn Việt Nam của mình, hoặc là họ khám phá những cái món Trung Hoa, hoặc là khám phá những món.
Thái hay châu Á gì đó, nói chung là cũng có ăn nhưng mà ít ít.
Thì đa số người ta họ lên khách sạn mình thì hầu như là chuyên về Á nhiều.
Đó, thì chúng tôi tập trung vô phục vụ những cái món mà món ăn Á nhiều và đồng thời cải tiến và để được đáp ứng nhu cầu cái vị của họ.
Muốn nâng cao bộ món ăn Việt thì đầu tiên là có người đầu bếp, mình bạn phải có đam mê.
Đam mê là cái điều đầu tiên, và thứ hai nữa là bạn phải biết sử dụng những cái nguyên vật liệu tốt, không sử dụng những cái nguyên vật liệu mà dạng.
Có hại cho sức khỏe. Là cái đó là điều đầu tiên mình có.
Để làm sao cho những cái thực khách của mình ăn là an toàn và tốt nhất, để đem lại có sức khỏe tốt nhất.
Mình sử dụng những nguyên vật liệu mới tươi.
Du lịch ẩm thực không chỉ đơn giản là để du khách được thưởng thức những món ăn, đồ uống ngon, độc đáo.
Mà còn cung cấp những trải nghiệm, khám phá về bản sắc văn hóa, sinh hoạt cộng đồng của điểm đến gắn với từng món ăn, đồ uống đó.
Và mỗi một nhà hàng, khách sạn hay công ty du lịch lại có cách riêng.
Để giới thiệu ẩm thực của từng địa phương với thực khách.
Chúng tôi cũng phục vụ khách quốc tế và đón nhận rất là cao cái sự mà quan tâm của khách.
Thì như vậy là Du Hình Trung là chúng tôi giới thiệu, khi giới thiệu món ngon này là đã giới thiệu là các tỉnh du lịch của chúng ta đến quốc tế.
Thí dụ tôi nói ví dụ như là bữa nay là ví dụ món đọt mây lá pép Bình Phước.
Thì khi khách ăn vô, khách thích thì cái biết nó tỉnh Bình Phước.
Thì vô hình trung chúng ta có một đó là một cái quảng cáo quảng bá rất là lớn.
Khi khách về nước, khách hài lòng, khách sẽ giới thiệu với bạn bè, con cháu sau này đến.
Nó muốn thử Phước này và có thể là đến Bình Phước.
Sài Gòn tuy được đánh giá là nơi giao thoa ẩm thực của các địa phương và nhiều quốc gia trên thế giới.
Tuy nhiên, để gắn kết được những món ăn đó tương đồng với văn hóa, lịch sử của từng địa phương.
Theo các chuyên gia về ẩm thực thì còn cần có sự chung tay của các cấp chính quyền địa phương.
Thành phố Hồ Chí Minh chúng ta là về ẩm thực là rất là đa dạng phong phú.
Mà các nước cũng có và các vùng miền cũng đều về đây hết.
Nhưng mà một cái mà để mà tập trung mà giới thiệu thì nó rất là khó.
Tại vì nó mang tính chất cả cá nhân, mang tính chất của những cái nhà hàng địa phương thôi.
Cho nên tôi nói gì nói cũng phải có chính quyền, phải có những cái của sở du lịch.
Văn hóa du lịch tham gia vào thì mới làm được những cái chuyện như vậy.
Chúng tôi cũng sẽ cố gắng để làm sao mà xác định được món ăn đó, xác định được địa danh.
Và cố gắng giới thiệu những món ăn của các địa phương đưa về.
Làm cho các nền ẩm thực của.
Các vùng miền phong phú tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Rồi sau đó có thể là nhân rộng ra các vùng miền khác.
Cũng theo các chuyên gia, một trong những rào cản lớn nhất để phát triển du lịch ẩm thực hiện nay.
Chính là vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nhất là khi thành phố Hồ Chí Minh nổi tiếng với văn hóa ẩm thực đường phố.
Và phần lớn du khách khi đến đây đều muốn khám phá nét văn hóa này.
Do đó, bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm, đồng thời vẫn bảo đảm được hương vị ẩm thực truyền thống.
Là yếu tố hàng đầu để phát triển du lịch ẩm thực.
Vấn đề này nó liên quan tới nguồn nhân lực của ngành du lịch.
Và cái quan trọng nhất là chúng tôi là khi mà sử dụng cái nước uống dành cho khách hàng.
Là những cái nước uống thân thiện với khách hàng.
Thì thứ hai nữa là những cái trong cái.
Dịch vụ FB.
Thì những cái.
Rác thải nhựa là dứt khoát là không.
Và cái đồ ăn mà khi mà khách mà mang đi á.
Thì là chúng tôi sử dụng là những cái vật dụng là giấy.
Và các vật dụng là thân thiện với môi trường.
Phát triển thương hiệu du lịch quốc gia một cách bền vững thông qua ẩm thực.
Là một chiến lược được các nhà nghiên cứu văn hóa, ẩm thực và du lịch phát động.
Tạo tiền đề để phát triển ngành du lịch Việt Nam theo hướng trở thành bếp ăn của thế giới.
Trong đó, trọng tâm là bảo tồn.
Phát huy các giá trị văn hóa của ẩm thực Việt.
Trong thời gian tới, chúng tôi sẽ tiếp tục phát triển mảng ẩm thực.
Đối với du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng tôi đặt mục tiêu quảng bá và phát triển ẩm thực.
Phải gắn liền với bảo tồn ẩm thực.
Và ngoài ra chúng tôi sẽ phối hợp với các nhà hàng khách sạn.
Để khuyến khích tất cả các nhà hàng khách sạn.
Cùng đồng thực hiện giới thiệu một số món truyền thống nhất định của Việt Nam.
Để bất kỳ du khách nào đến các nhà hàng, các khách sạn.
Đều bắt gặp những món truyền thống này.
Đem lại những trải nghiệm, những dấu ấn khó quên.
Cho du khách về ẩm thực của Việt Nam chúng ta.
Để bảo vệ, phát huy giá trị văn hóa ẩm thực.
Gắn với du lịch bền vững, theo các chuyên gia.
Cần thống kê các loại hình di sản văn hóa ẩm thực đặc sắc.
Của cộng đồng các dân tộc, tư liệu hóa di sản văn hóa ẩm thực.
Đưa di sản văn hóa ẩm thực vào danh mục.
Di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Đưa di sản văn hóa ẩm thực vào các thiết chế văn hóa.
Phục vụ du lịch, xây dựng một số trung tâm văn hóa ẩm thực.
Điểm đến du lịch, phối hợp liên ngành.
Hợp tác giữa các thành phần, địa phương liên quan.
Đặc biệt hơn cả là cần tìm ra được những món ngon đặc trưng nhất.
Để quảng bá ẩm thực Việt Nam ra thế giới.
Chọn địa điểm phù hợp để phát triển ẩm thực truyền thống của địa phương.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh cần tập trung xây dựng thương hiệu ẩm thực riêng, tương.
Xứng với tên gọi mà thực khách đã đặt cho vùng đất này là xứ sở vàng của ẩm thực Việt Nam.
Thưa quý vị, có thể nói, thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm của vùng đất phương Nam trù phú.
Sản vật dồi dào, nên ở đây món ăn rất đa dạng.
Đây là nơi hội tụ của cư dân từ mọi miền đất nước và cửa ngõ tiếp xúc với thế giới.
Chính vì vậy, thành phố đã tiếp nhận thêm các dòng ẩm thực của cả trong nước và thế giới.
Chọn lọc tinh hoa thành một nền ẩm thực phong phú và hấp dẫn.
Ngày nay người ta có thể dễ dàng tìm thấy ở Sài Gòn vô số đặc sản Bắc, Trung, Nam.
Hay rất nhiều quốc gia khác trên thế giới.
Những món ăn đó có thể còn nguyên bản hay có thể đã được Sài Gòn hóa.
Để hương vị thêm phong phú và đậm đà.
Và đây cũng là nét rất riêng, chỉ có thành phố Hồ Chí Minh mới có được.
Quý vị thân mến, chuyên mục Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay kỳ này của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Mọi thông tin liên lạc, quý vị vui lòng gửi về hộp thư tbhcmhomnay.tv.
Xin cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Hẹn gặp lại quý vị trong các lần phát sóng tiếp theo.